Đợt dịch vừa qua đã gây ra nhiều khó khăn cho người dân, vì vậy có rất nhiều người quan tâm đến việc.
Mình có thuộc diện được hỗ trợ khi thành F hoặc F1 hay không?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này ngay sau đây.
Tháng 3 năm 2022, gia đình ông Lâm Văn Tài, tỉnh Cà Mau có 3 người nhiễm COVID-19 F0.
và một người thực hiện cách ly y tế F1, nhưng đến nay chưa ai được nhận trợ cấp.
Ông Tài đề nghị cơ quan có thẩm quyền xem xét, giải quyết trường hợp của gia đình ông.
Về vấn đề này, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Cà Mau trả lời như sau.
Căn cứ quyết định số 23/2021 QĐ-TTg ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về việc thực hiện một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn.
Do đại dịch COVID-19 và quyết định số 33/2021 QĐ-TTg ngày 6 tháng 11 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về việc sửa đổi, bổ sung một số điều của quyết định số 23/2021 QĐ-TTg ngày 7 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về việc thực hiện một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo đó, thời gian hỗ trợ đối với các trường hợp người điều trị nhiễm COVID-19 F.
và người thực hiện cách ly y tế F1 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến 31 tháng 12 năm 2021.
Như vậy, đối với trường hợp ông Lâm Văn Tài và các thành viên.
Trong hộ của ông Tài thực hiện điều trị nhiễm COVID-19 và thực hiện cách ly y tế F1 trong tháng 3 năm 2022 nên không thuộc diện được hỗ trợ.